Bệnh viện Chợ Rẫy Tp Hcm vừa áp dụng thành công phương pháp mới khi phẫu thuật chữa trị bệnh ung thư dạ dày.
Không chỉ giúp cho bệnh nhân kéo dài sự sống mà điều này còn mở ra một bước tiến mới trong việc chữa trị bệnh ung thư tại nước ta hiện nay.
Bệnh nhân này bị ung thư dạ dày đã nhiều năm nay, tuổi cao, sức đề kháng kém, xác định nếu không chữa trị kịp thời thì sẽ có tiên lượng xấu.
Sau khi hội chẩn, các bác sĩ bệnh viện Chợ Rẫy quyết định thực hiện ca phẫu thuật áp dụng phương pháp 3 trong 1, kết hợp phẫu thuật Whipple, phẫu thuật cắt khối tá tụy, phẫu thuật cắt dạ dày và phẫu thuật cắt đoạn đại tràng ngang cho bệnh nhân.
Lần đầu tiên thực hiện cái phẫu thuật mà đại phẫu mà ba cái phẫu thuật cùng lúc.
Những cái kỹ thuật về khâu nối thì cũng rất là đòi hỏi cái sự tỉ mỉ và chính xác.
Để đảm bảo là những cái miệng nối như là đường mật, đường tụy nó không có bị xì dò và những cái máu nuôi các thứ các vùng nối là đều là bảo đảm.
Theo các bác sĩ, sự thành công của phương pháp này sẽ giúp họ tự tin hơn trong việc phát triển những phẫu thuật cao cấp dành cho những trường hợp khó mà trước đây vì kinh nghiệm còn hạn chế nên đã phải dừng lại.
Sự thành công của ca mổ này thì sẽ giúp chúng tôi là tự tin hơn trong cái phát triển những cái phẫu thuật cao cấp.
để đảm bảo những mệnh nối như đường mật đường tụy không bị xì dò và máu nuôi các vùng nối đều bảo đảm